Đối tượng chuyên trộm thiết bị máy vi tính liên tỉnh vừa bị công an phường Nghĩa Chánh tp Quảng Ngãi bắt giữ.
Sau khi nhận được tin báo xảy ra mất trộm hàng chục các màn hình, CPU, thanh ram các loại trị giá tài sản trên 115 triệu đồng.
Tại một cơ sở kinh doanh dịch vụ internet trên đường Lê Thanh Tôn, công an phường Nghĩa Chánh khẩn trương phối hợp lực lượng kỹ thuật hình sự.
Cảnh sát hình sự công an tp Quảng Ngãi khám nghiệm hiện trường điều tra vụ việc.
Qua đó đã làm rõ và bắt đối tượng là Võ Tuấn, 34 tuổi ở tỉnh Nghệ An, đang ở thành phố Đà Nẵng tiêu thụ tăng vật.
Cơ quan thi hành án hình sự công an tỉnh An Giang vừa bắt giữ đối tượng Phan Kim Loan trú tại phường Mỹ Thới.
Thành phố Long Xuyên là đối tượng có lệnh truy nã về tội cướp tài sản.
Theo hồ sơ, vào khoảng tháng 3 năm 2016, Phan Kim Loan quen biết một người đàn ông qua mạng xã hội.
Và nhiều lần thuê nhà nghỉ để tâm sự.
Vào ngày 28 tháng 6 năm 2016, do không có tiền tiêu xài, Loan đã nảy sinh ý định chiếm đoạt tài sản của người đàn ông này.
Để thực hiện ý đồ, Loan thuê phòng của một nhà trọ, hẹn nạn nhân và cho nạn nhân dùng thuốc ngủ.
Chờ nạn nhân ngủ say, đối tượng lục xoát lấy giấy tờ tùy thân, điện thoại di động, tiền và xe máy rồi rời khỏi nhà trọ.
Vụ việc được Tòa án Nhân dân tp Long Xuyên đưa ra xét xử và tuyên phạt Phan Kim Loan 3 năm tù giam.
Lúc này Loan đang nuôi con nhỏ nên được tại ngoại.
Trong lúc đang được tại ngoại để chờ chấp hành án thì Loan bỏ trốn khỏi địa phương.
Đối tượng sau đó bị bắt giữ khi đang lẩn trốn tại thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Thưa quý vị, những năm gần đây, hoạt động của tội phạm mua bán người trên tuyến biên giới tỉnh Hà Giang.
Có những diễn biến phức tạp khó lường, ảnh hưởng đến tình hình an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội ở khu vực biên giới.
Các đối tượng hình thành đường dây có tổ chức.
Và cấu kết với các đối tượng bên kia biên giới với phương thức thủ đoạn ngày càng tinh vi, xảo quyệt.
Được thực hiện dưới nhiều hình thức khác nhau.
Và để ngăn chặn, đẩy lùi đấu tranh thành công với loại tội phạm này.
Công an tỉnh Hà Giang chủ chốt là phòng cảnh sát hình sự đã xác lập đấu tranh nhiều chuyên án.
Và bắt giữ nhiều đối tượng phạm tội mua bán người, giải cứu nhiều nạn nhân trở về an toàn.
Ghi nhận ngay sau đây của phóng viên antv.
Đối tượng Giàng Xeo Vứ, sinh năm 1996 tại huyện Bắc Hà, tỉnh Lào Cai.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Giang khởi tố về hành vi mua bán người.
Tại cơ quan công an, Vứ khai nhận vì hoàn cảnh khó khăn, thiếu tiền và bị kẻ xấu lợi dụng.
Vứ đã nghe theo và tìm các nạn nhân nữ lứa tuổi từ 16 đến 25 gạ gẫm đi làm ở biên giới.
Nhưng sau đó sẽ bán cho đầu mối bên Trung Quốc.
Không có tiền tiêu rồi mới bạn bè rủ rồi mới bỏ làng.
Cho nó một chuyến thì nó đưa tiền công cho mình thì mới có tiền tiêu thế rồi.
Cái này là bỏ bán được 3 vạn thì mình được 2.000 đến 10.000 thôi.
Bây giờ là sai, tôi biết là sai rồi.
Vừa Thị Giang đã hai lần bị các đối tượng xấu bán sang Trung Quốc.
Cả hai lần Giang đều chạy trốn và được công an Hà Giang giải cứu.
Với cô gái người Mông sinh năm 2000 này.
Những ngày tháng bị bán sang nước bạn làm vợ luôn là nỗi ám ảnh.
Gia đình khó khăn quá.
Mong có tiền.
Chỉ vì tin lời người ta đi làm thuê mà hai lần liền em bị bán sang Trung Quốc.
Lần một em sang đó làm vợ một người đàn ông Trung Quốc và có một đứa con gái.
Nhưng không có giấy tờ tùy thân nên công an Trung Quốc bắt giữ và trao trả về Việt Nam.
Lần thứ hai em cũng vẫn bị bán sang làm vợ với giá 90.000 nhân dân tệ.
Khi có dịch Covid, công an Trung Quốc đã đi tuần tra, em mới được phát hiện và trao trả về.
Lúc về em đều được công an Việt Nam đón và trở về quê.
Từ đầu năm 2020 đến nay.
Công an tỉnh Hà Giang đã phát hiện 28 đầu mối, khởi tố 20 vụ việc mua bán người với 39 bị can.
Đồng thời cũng đã giải cứu được 34 nạn nhân.
Theo đánh giá của cơ quan công an.
Thời gian tới, tình hình tội phạm mua bán người vẫn còn có những diễn biến phức tạp với nhiều phương thức, thủ đoạn tinh vi.
Địa bàn Hà Giang cũng biết là một địa bàn miền núi, có đường biên giới kéo dài.
Tiếp giáp với phía bên kia bên Trung Quốc.
Để đấu tranh hiệu quả hơn nữa với tội phạm mua bán người.
Thời gian tới, lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hà Giang tiếp tục triển khai đồng bộ các biện pháp công tác công an.
Tăng cường các hình thức tuyên truyền, phổ biến giáo dục pháp luật tới nhân dân khu vực biên giới.
Bên cạnh đó, chủ động nắm chắc tình hình địa bàn, triển khai nghiệp vụ trong tuần tra kiểm soát.
Đấu tranh ngăn chặn kịp thời với các loại tội phạm, nhất là tội phạm mua bán người.
thưa quý vị những ngày trước
Qua mưa lớn diễn ra ở nhiều địa phương trên cả nước gây tình trạng ngập úng, thiệt hại rất lớn về người và tài sản.
Và mới đây, hai người dân bị kẹt giữa dòng nước xiết do bị nước cuốn trôi khi đi qua cầu.
Đã may mắn được lực lượng dân quân xã kịp thời cứu sống.
Vụ việc vừa xảy ra trên địa bàn xã Tân Hưng, huyện Hớn Quản, tỉnh Bình Phước.
Cụ thể vào khoảng 16 h chiều ngày 29 tháng 5, ông Nguyễn Văn Hiếu, 41 tuổi, trú tại huyện Trơn Thành.
Cùng một người đàn ông khoảng 40 tuổi đi hai xe máy cùng qua một cây cầu dân sinh thuộc tổ 5 ấp Sóc Quả.
Xã Tân Hưng, huyện Hớn Quản thì bị dòng nước cuốn trôi cả người và xe.
May mắn là ông Hiếu đã bám được vào một thân cây cao su.
Người bạn đi cùng ông Hiếu thấy vậy đã cố gắng xuống để kéo bạn lên.
Nhưng cũng bị dòng nước chảy xiết cuốn đi và may mắn bám được vào một cây cao su giữa dòng nước xiết.
Khi nhận được tin báo có hai người bị nước cuốn trôi, ba dân quân của xã cùng người dân địa phương đã nhanh chóng có mặt.
Và đưa hai người đàn ông cùng chiếc xe máy bị nước quấn kéo lên bờ an toàn.
Vâng, trong những ngày mưa lũ thì chúng tôi tiếp tục khuyến cáo người dân là cần phải cẩn trọng khi đi qua các khu vực cầu có khe suối.
Địa hình dốc để tránh những tai nạn đuối nước có thể xảy ra.
Địa phương các vùng ngập lụt nên cắm các biển cảnh báo nguy hiểm ở các địa điểm thường xuyên bị ngập lụt.
Có dòng nước chảy xiết để người dân cảnh giác.
Thưa quý vị.
Cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố vụ án vi phạm quy định về ngân hàng, hoạt động khác liên quan đến hoạt động ngân hàng.
Xảy ra tại Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đông Á, Công ty Cổ phần MMC và các đơn vị liên quan.
Đồng thời ra quyết định khởi tố bị can và lệnh tạm giam thời hạn 4 tháng về tội vi phạm quy định về ngân hàng, hoạt động khác liên quan đến hoạt động ngân hàng.
Quy định tại điều 206 Bộ luật hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017.
Sinh năm 1959, nguyên Tổng Giám đốc Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đông Nam Á.
Đông Á. 2. Nguyễn Đức Tài, sinh năm 1968, nguyên Giám đốc Sở Giao dịch Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đông Á.
Ba. Phùng Ngọc Khánh, sinh năm 1963, Chủ tịch kiêm Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần MNC.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành các quyết định và lệnh đúng quy định pháp luật.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tập trung lực lượng để điều tra làm rõ hành vi phạm tội.
Của các bị can, mở rộng vụ án và thu hồi tài sản.
Trước đó vào ngày 27 tháng 11 năm 2020, Tòa án Nhân dân tp Hcm đã xét xử sơ thẩm vụ án Trần Phương Bình.
Nguyên Tổng Giám đốc, Phó Chủ tịch Hội đồng Quản trị, Chủ tịch Hội đồng Tín dụng Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đông Á.
Dab và các đồng phạm về tội vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản gây thiệt hại cho dap hơn 8 827 tỷ đồng.
Tiếp đó, ngày 14 tháng 1, Tòa án Nhân dân cấp cao tại tp hcm đã mở phiên tòa xét xử phúc thẩm vụ án Trần Phương Bình và các đồng phạm.
Thông tin mới nhất liên quan đến vụ án mạng khiến ba người tử vong tại Phú Yên.
Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an chủ trì phối hợp cùng Công an tỉnh Phú Yên, Công an tp Hồ Chí Minh và các phòng nghiệp vụ của Bộ Công an.
Đã bắt giữ được.
Đoàn Minh Hải, chú tại tỉnh Phú Yên, là nghi phạm sát hại ba người trong gia đình vợ cũ, đã bỏ trốn vào tp hcm và đang tìm cách trốn sang Campuchia.
Trước đó Hải mua hung khí là dao và búa ở thành phố Hồ Chí Minh.
Vào chiều ngày 28 tháng 5, Hải đến nhà nạn nhân bằng xe máy rồi sát hại bố mẹ vợ cũ.
Khi thấy vợ cũ của mình là Nguyễn Thị Dương đi vào, Hải tiếp tục tước đi mạng sống của nạn nhân.
Con gái của chị Dương và Hải là cháu Vân, 3 tuổi.
Ở cùng với mẹ và ông bà ngoại.
Sau khi gây án, Hải đã đưa cháu Vân gửi ở nhà ông bà nội ở khu phố Phú Hiệp 3.
Đến sáng ngày 29 tháng 5, người dân mới phát hiện thi thể các nạn nhân.
Sau mười một giờ phát hiện vụ án, lực lượng phối hợp đã nhanh chóng truy tìm bắt giữ nghi can gây án.
Xác định nguyên nhân ban đầu được do là mâu thuẫn từ việc giành quyền nuôi con.
Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Nguyễn Thị Quỳnh sinh năm 1990.
Trú tại huyện Kim Thành, tỉnh Hải Dương đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Nam Sách.
Tỉnh Hải Dương khởi tố vụ án, khởi tố bị can để điều tra làm rõ.
Từ tháng 3 đến tháng 5 năm 2022, Quỳnh đã dùng tài khoản cá nhân trên mạng xã hội Facebook.
Để trao bán cua đồng. Đối tượng chủ động liên hệ với khách hàng kèm lời hứa hẹn.
Nếu mua cua với số lượng lớn thì ngoài việc được hưởng giá ưu đãi.
Còn được nhường lại các mối hàng đã có để bán hàng và hưởng tranh lệch.
Quỳnh nhiều lần đóng giả là khách, gọi điện thoại đặt mua hàng chục cân cua để thuyết phục nạn nhân.
Khi nạn nhân sập bẫy, đối tượng yêu cầu chuyển toàn bộ tiền hàng cộng phí ship vào tài khoản của mình.
Tại ngân hàng, đối tượng đã nhanh chóng dùng số tiền này để trả nợ và đánh bạc qua mạng.
Với thủ đoạn trên, Quỳnh đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản của nhiều nạn nhân trên địa bàn huyện Nam Sách.
Hiện vụ việc đang được công an huyện Nam Sách tiếp tục điều tra làm rõ.
Chỉ vì không thích người lạ vào buôn của mình chơi mà hai đối tượng đã rủ người đi đánh nạn nhân.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk đang củng cố hồ sơ để kết thúc điều tra.
Chuyển Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp truy tố hai đối tượng về tội giết người.
Hai đối tượng là Iquanie và Roma Allen cùng chú tại huyện Krong Pak.
Theo kết quả điều tra ban đầu, tối ngày 30 tháng 8 năm hai nghìn.
Quân và Alen cùng một số người thấy anh Trạc Văn Phượng, chú cùng địa phương, điều khiển xe máy.
Chở một người bạn đến.
Vì không thích người lạ vào buôn mình chơi nên Quân đã rủ nhóm bạn đi đánh.
Quân và Alen đã mang theo hung khí đánh tơi tấp vào đầu khiến anh Phượng gục ngay tại chỗ.
Gây án xong, nhóm của Quân bỏ về nhà.
Anh Phượng được người nhà đưa đến bệnh viện cấp cứu kịp thời nên không ảnh hưởng đến tính mạng.
Nhưng bị đa chấn thương và chấn thương sọ não với tỷ lệ thương tật 40.
Công an phường An Hòa, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đang xác minh làm rõ thông tin.
Trong clip về việc hai tài xế xe container cầm dao đuổi chém tài xế xe tải trên quốc lộ 51.
Vào trưa ngày 29 tháng 5, tài xế xe tải và tài xế xe container đang điều khiển xe trên quốc lộ 51.
Đoạn thuộc phường An Hòa thì xảy ra xích mích, lời qua tiếng lại.
Cho rằng tài xế xe tải phóng nhanh vượt ẩu nên hai bên xảy ra xô xát.
Đoạn clip ghi lại hình ảnh tài xế xe tải bị hai tài xế xe container dùng dao tấn công.
Rất may là tài xế xe container dùng sống dao đánh chứ không đâm chém.
Vụ việc khiến người dân hai bên đường một phen hoảng sợ.
Về đường dây cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự theo hình thức tín dụng đen.
Xuyên quốc gia do đối tượng người Trung Quốc là Liu Danjiang.
Sinh năm 1992, sống ở quận Cầu Giấy, điều hành tại Việt Nam.
Ngày hôm qua, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hà Nội cho biết đã khởi tố vụ án.
Theo tài liệu điều tra, vào khoảng năm 2017, Liu Danyang quen biết với Lee, cấp trên của Yang.
Đến tháng 6 năm 2019, Ly thuê Yang làm việc tại một công ty con trong hệ thống của Ly.
Có trụ sở tại quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội, với nhiệm vụ quản lý điều hành các bộ phận.
Tại Việt Nam để vận hành phần mềm cho vay nặng lãi, ô vay.
Đến tháng 3 năm 2020, Ly yêu cầu Giang bàn giao lại việc quản lý phần mềm Ovay.
Cho đối tượng khác và cả hai đã bàn bạc thống nhất đổi tên công ty thành.
công ty ngoại truyền thống
Trách nhiệm hữu hạn công nghệ thông tin Yopay Việt Nam cho Giang làm giám đốc.
Bước đầu làm rõ có khoảng 1 triệu tài khoản khách hàng đăng nhập vào hệ thống.
Ứng dụng cho vay của đường dây trên với dòng tiền giao dịch lên tới hàng nghìn tỷ đồng.
Tính đến thời điểm hiện tại, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hà Nội đã bắt khẩn cấp 21 đối tượng.
Trong đó có 5 đối tượng bị bắt vì hai hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Và cưỡng đoạt tài sản. 16 đối tượng bị bắt vì hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Phú Yên vừa chia xóa một vụ mua bán.
Trái phép chất ma túy trên địa bàn thành phố Tuy Hòa.
Cụ thể, tại một phòng vé nhà xe trên địa bàn phường 3 thành phố Tuy Hòa, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh phát hiện bắt quả tang Lê Thành Đạt, trú tại thành phố Tuy Hòa, đang cầm trên tay.
Một gói hàng.
Bên trong có chứa 150 viên nén màu hồng.
Qua test nhanh, đây là thuốc lắc với tổng khối lượng khoảng 55 gram.
Đạt khai nhận đã mua số ma túy trên từ một người phụ nữ ở thành phố Hồ Chí Minh.
Đem về Phú Yên để sử dụng và bán kiếm lời.
Cũng phạm tội về ma túy, Hồ Anh Tuấn trú tại quận 7 thành phố Hồ Chí Minh.
Vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Vĩnh Long.
Phối hợp với công an thành phố Vĩnh Long bắt giữ.
Qua công tác trinh sát, lực lượng công an phát hiện Tuấn di chuyển bằng xe khách.
Từ thành phố Hồ Chí Minh xuống tỉnh Vĩnh Long để bán ma túy.
Khi Tuấn vừa xuống xe, đối tượng bị lực lượng công an khống chế bắt giữ.
Thu giữ 10 túi ni lông bên trong có chứa tinh thể rắn màu trắng.
Nghi là chất ma túy, hai túi ni lông chứa 30 viên màu xanh nghi là chất ma túy.
Ngoài ra tạm giữ hai điện thoại di động cùng số tiền 5 triệu đồng.
Thời gian gần đây, trên địa bàn tỉnh Đồng Nai liên tiếp xảy ra các vụ cướp giật tài sản.
Gây ra tâm lý lo lắng trong người dân.
Thủ đoạn thì vẫn không có gì mới, rảo xe máy qua các tuyến đường vắng người.
Tìm người đi một mình thì ép xe cướp giật, nhưng hành vi thì ngày càng manh động.
Khi nếu nạn nhân chống cự, bọn chúng lập tức hành hung.
Ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Đây là nhóm cướp giật liên huyện vừa bị công an huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai triệt phá.
Theo hồ sơ công an, đây là những đối tượng không nghề nghiệp.
Sáu đối tượng bao gồm Thân Thế Huỳnh 21 tuổi, Phạm Quốc Anh Hào 19 tuổi, Thân Thế Hùng 28 tuổi.
Nguyễn Hoàng Bảo 21 tuổi, Ngô Văn Thành 28 tuổi và Nguyễn Mai Vũ Hảo 27 tuổi.
Cả sáu ngụ xã Giang Điền, huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai đã bàn bạc rủ nhau đi trên xe máy loại phân khối lớn.
Theo nhóm từ 2 đến 4 người trên địa bàn các xã giáp ranh của huyện Trảng Bom, Long Thành thống nhất định quán.
Khi thấy con mồi đi một mình, chúng áp sát cướp giật rồi nhanh chân tẩu thoát.
Từ cuối tháng 1 đến cuối tháng 4 năm nay, nhóm đối tượng trên thực hiện hơn 10 vụ cướp giật tài sản.
Tài sản mà chúng cướp được lên đến hàng trăm triệu đồng tiền mặt, nhiều điện thoại và nhiều tài sản có giá trị khác.
Sau khi gây án, các đối tượng lấy tiền ăn nhậu rồi chia nhau tiêu xài hàng ngày.
Riêng các loại giấy tờ của các nạn nhân, chúng thường vứt đi để phi tan.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận.
Còn đây là nhóm bốn đối tượng gồm Danh Nhật Trường 20 tuổi, quê tỉnh Kiên Giang.
Nguyễn Ngọc Phước, 19 tuổi, ngụ xã Phước Thiện, huyện Nhân Trạch.
Nguyễn Tấn Đạt, 19 tuổi, quê tỉnh An Giang và Lê Thanh Dễ, 18 tuổi, quê tỉnh Sóc Trăng.
Cả bốn tạm trú huyện Nhân Trạch, vừa bị công an huyện khởi tố bắt tạm giam.
Để điều tra làm rõ hành vi cướp, cướp giật tài sản.
Các đối tượng ăn mặc giả gái, thường mang hung khí.
Thời điểm gây án vào đêm khuya, đường vắng.
Khi thấy con mồi, chúng dàn cảnh gây hấn đánh nhau.
Rồi mang hung khí hù dọa hoặc xin đểu tiền, rồi khống chế nạn nhân cướp tài sản.
Bước đầu chúng khai nhận đã thực hiện hơn 10 vụ cướp, cướp giật tài sản.
Trên địa bàn các xã giáp ranh khu công nghiệp Nhân Trạch, huyện Nhân Trạch.